Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đối với ba bị cáo gồm Hứa Văn Nam trú tại xã Đình Phong, huyện Trùng Khánh, Đàm Văn Trưởng và Triệu Văn Hiển.
Cùng chú tại xã Chí Viễn, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng vào khoảng đầu tháng 5 năm 2021, Hứa Văn Nam được một người Trung Quốc thuê tổ chức cho 5 người.
Xuất cảnh trái phép qua địa bàn huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng với mức giá là 2.000 nhân dân tệ.
Khoảng trên 7 triệu đồng. Sau khi đồng ý, Nam đã thuê trưởng tham gia hỗ trợ với mức tiền công là 5 triệu đồng.
Trường đã rủ thêm Hiển cùng thực hiện và thống nhất chia đều tiền công.
Trong quá trình đón và đưa số người kể trên từ thị trấn Trùng Khánh đến xã Đình Phong để xuất cảnh trái phép.
Các bị cáo đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hứa Văn Nam 5 năm tù giam, Đàm Văn Trưởng 4 năm tù giam.
Và Triệu Văn Hiển 3 năm 6 tháng tù giam.
Tịch thu phát mại nộp ngân sách nhà nước 3 điện thoại di động, một xe gắn máy mà các bị cáo sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an huyện Ba Tơ tỉnh Quảng Ngãi vừa điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ tai nạn giao thông chết người rồi bỏ trốn.
Trước đó vào rạng sáng ngày 7 tháng 11 trên đoạn đường bê tông liên xã Ba Khâm Ba Trang thuộc thôn Nước Giáp, xã Ba Khâm, huyện Ba Tơ.
Công an xã Ba Khâm phát hiện Phạm Văn U, 29 tuổi, ở thôn Nước Giáp bị tai nạn giao thông, nằm bất tỉnh bên đường cùng với chiếc xe mô tô có biển số 76B1.
57712. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Công an xã Ba Khâm phối hợp với công an huyện Ba Tơ khẩn trương điều tra và làm rõ đối tượng Phạm Văn Linh, 31 tuổi.
Trú tại thôn Con Dốc, xã Ba Trang là người điều khiển xe mô tô gây ra vụ tai nạn làm Phạm Văn U tử vong.
Tuy nhiên sau khi gây ra vụ tai nạn, Phạm Văn Linh đã bỏ trốn khỏi hiện trường, không đưa người đi cấp cứu và hiện vụ việc đang được công an huyện Ba Tơ tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung đối với vụ án nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Tất Thành Cang và 19 đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, công ty Sadeco gây thiệt hại cho nhà nước là 669 tỷ đồng.
Theo đó, việc trả hồ sơ để làm rõ hành vi phạm tội theo nội dung cáo trạng truy tố.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố đối với ông Tất Thành Cang và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó, ông Tề Trí Dũng, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IBC.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco, Hồ Thị Thanh Phúc, Tổng Giám đốc Sadeco và 5 đồng phạm khác bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Ông Nguyễn Văn Minh, nguyên trưởng ban kiểm soát Sadeco, bị đề nghị truy tố về tội tham ô tài sản.
Cũng trong sáng ngày 8 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh xét xử phúc thẩm bị cáo Nguyễn Hải Nam, cựu Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 Thành phố Hồ Chí Minh và Lâm Hoàng Tùng, giảng viên trường đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm sát tại Thành phố Hồ Chí Minh về tội xâm phạm chỗ ở của người khác.
Hồi tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt Nguyễn Hải Nam 17 tháng tù, Lâm Hoàng Tùng 2 năm tù giam về tội xâm phạm chỗ ở của người khác.
Theo bản án sơ thẩm, xuất phát từ tranh chấp hợp đồng mua bán căn nhà 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm giữa bà Hoàng Trọng Anh Chi và Hoàng Thị Thu Thảo vào ngày 19 tháng 9 năm 2019, khi bà Thảo không có nhà, Lâm Hoàng Tùng, Nguyễn Hải Nam và Nguyễn Thị Hương Tâm xông vào dùng vũ lực đuổi những người trong nhà và chiếm căn nhà này đến ngày 28 tháng 9 năm 2019.
Công an quận 1 khởi tố bị can, bắt tạm giam Nam và Tùng về tội xâm phạm chỗ ở của người khác, riêng Tâm đã bỏ trốn và đang bị truy nã.
Phiên tòa được xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo kêu oan của Lâm Hoàng Tùng, kháng cáo đề nghị xem xét lại toàn bộ bản án sơ thẩm của bị cáo Nguyễn Hải Nam.
Bị hại kháng cáo đề nghị cấp phúc thẩm tăng hình phạt đối với hai bị cáo, đề nghị xem xét xử lý hai bị cáo thêm tội bắt giữ người dưới 16 tuổi.
Tại phiên xử phúc thẩm, hai bị cáo đã chấp hành xong mức hình phạt sơ thẩm, hai bị cáo giữ nguyên kháng cáo, bị hại của vụ án là bà Hoàng Thị Thu Thảo vắng mặt.
Hội đồng xét xử xét thấy tòa cấp sơ thẩm đã tuyên các bị cáo là đúng người đúng tội, các bị cáo cũng như bị hại không đưa ra tình tiết gì mới nên bác toàn bộ kháng cáo của bị cáo cũng như bị hại, tuyên y án sơ thẩm đối với hai bị cáo.
Ngày 8 tháng 11, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn xảy ra trên đường Nguyễn Thị Tú, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, làm cho một người bị tử vong.
Trước đó khoảng 22 h ngày 7 tháng 11, người dân nghe tiếng động mạnh tại trước nhà số 391 Nguyễn Thị Tú.
Phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân. Khi chạy ra xem thì phát hiện nam thanh niên cùng xe gắn máy biển số 76G1 30363 nằm trước đầu xe ben, nạn nhân đã tử vong.
Một ô tô con khác được cho là liên quan vụ tai nạn đã dừng lại bên đường cách đó không xa.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm có mặt xử lý hiện trường, lấy lời khai những người liên quan, đồng thời trích xuất camera an ninh quanh khu vực để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chiều tối qua, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã phối hợp với Công an thị xã Cai Lậy xác minh, điều tra, tạm giữ hình sự hai đối tượng liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 11 vừa qua tại khu phố 2, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Ngô Thanh Nhàn sinh năm 1985, trú tại khu phố 3 phường 2 thị xã Cai Lậy và Võ Hồng Tuấn sinh năm 1980, trú tại khu phố 2 phường 1 thị xã Cai Lậy.
Nạn nhân bị đâm dẫn đến tử vong là anh Trang Văn Tú, đang tạm trú tại một nhà trọ trên địa bàn khu phố 3, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Qua làm việc ban đầu, Tuấn khai nhận giữa Tuấn và anh Tú có mâu thuẫn từ trước nên vào đêm ngày 3 tháng 11, Tuấn đi cùng với Nhàn tìm anh Tú để giải quyết.
Khi anh Tú đang ở tại nhà một người bạn trên địa bàn khu phố 2 phường 5 thì Tuấn và Nhàn đến. Cả ba người cự cãi rồi xảy ra xô xát đánh nhau.
Hậu quả anh Tú bị thương nặng, được mọi người đưa đi cấp cứu và sau đó tử vong.
Cơ quan chức năng thu giữ một con dao gần hiện trường, một con dao tại nhà của Ngô Thanh Nhàn và một số đồ vật có liên quan.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Bắc Giang liên tiếp xảy ra các vụ thảm án gây rúng động và bàng hoàng trong dư luận quần chúng nhân dân mà nguyên nhân chính xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Những vụ án đau lòng xảy ra không chỉ cảnh báo về sự lệch lạc trong nhận thức, lối sống của một số đối tượng, mà còn là bài học đáng suy ngẫm về mối quan hệ và văn hóa ứng xử trong mỗi gia đình.
Sau 53 giờ tiến hành điều tra truy bắt, ban chuyên án công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu, sinh năm 1976, tạm trú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, là đối tượng gây ra vụ thảm án giết ba người là bố, mẹ và em gái, xảy ra vào ngày 22 tháng 10 tại xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, lời khai nhận của Hiếu về lý do ra tay sát hại chính những người thân nhất trong gia đình đã khiến dư luận càng thêm bất bình. Thù ở cái chỗ là bắt em nhận cái chỗ nhận không phải là con đi tù về rồi, xong là trước kia thì không cho em gặp con em lần nào, xong là về nhà lại giấu có con đi đâu ấy, xong lại nó cho một cái thằng khác đến đóng giả là bắt em phải nhận liên tục trong thời gian.
Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2021, thông tin về việc tại xóm trước thôn Thống Nhất, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa xảy ra vụ án giết người gây hoang mang cả một vùng quê yên bình.
Đối tượng là Nguyễn Quốc Yên đã cướp đoạt mạng sống của chính vợ mình bằng những nhát búa chí mạng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trong đời sống sinh hoạt hàng ngày, không tìm được tiếng nói chung trong thời gian dài.
Đối tượng đã sinh lòng ghét bỏ.
Đến 8 giờ tối ngày 17 tháng 10, hai vợ chồng đối tượng xảy ra mâu thuẫn.
Cãi vã dẫn tới việc đối tượng dùng búa và dao sát hại vợ rồi bỏ trốn.
Theo thống kê của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang, trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh xảy ra 14 vụ án giết người.
Trong đó tính riêng trong tháng 10 năm 2021 đã xảy ra 3 vụ.
Tất cả các vụ án này đều là giết người do nguyên nhân xã hội mà nguồn gốc xuất phát từ những mâu thuẫn trong gia đình, vợ chồng, con cái không tìm được hướng giải quyết.
Tội ác do mâu thuẫn gia đình rất khó xác định trước vì nhiều mâu thuẫn vốn âm ỉ tồn tại lâu dài, dần làm hủy hoại các mối quan hệ.
Hậu quả của những vụ án này thường rất lớn, không chỉ tước đoạt đi mạng sống của người thân mà hệ lụy sau đó còn là nỗi đau, nỗi mất mát không thể bù đắp, khiến cho con mất cha, vợ mất chồng, kẻ vướng vào lao lý.

Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh, trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Phạm Duy Khánh nguyên là cán bộ kho quỹ của phòng giao dịch của một ngân hàng tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, có mối quan hệ quen biết với nhiều người ở huyện Bố Trạch.
Từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2020, Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn giao tiền cho Khánh để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng lấy lãi.
Các khoản vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày nhưng lãi suất cao, theo thỏa thuận từng gói vay từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện dịch vụ đáo hạn mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt.
Được biết trước đó đã có 13 người dân ở địa bàn huyện Bố Trạch tố cáo Phạm Duy Khánh về hành vi vay tiền để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng, chiếm đoạt số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra mở rộng.
Năm đối tượng Nguyễn Như Tuấn, Nguyễn Như Thanh, Đinh Văn Thăng, Đinh Văn An và Nguyễn Công Chiến cùng trú tại xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vừa bị.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Tối ngày 30 tháng 10, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức chơi ba cây ăn tiền.
Tại nhà ở của Đinh Văn Hải, chú tại thôn 6 xã Nhật Tân.
Tại hiện trường thu giữ hơn 12 triệu đồng, một bộ tú lơ khơ và nhiều vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành kiểm tra đột xuất quán karaoke Sen Hồ ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi và phát hiện quán đang hoạt động chui, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thời điểm kiểm tra quán karaoke Sen Hồ, đoàn công tác phát hiện một nhóm nam nữ thanh niên gồm 8 người đang tụ tập ăn nhậu, hát karaoke tại phòng số 3 và tất cả đều không đeo khẩu trang.
Ngay sau đó, đoàn kiểm tra đã lập biên bản sự việc, tạm giữ một giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Một giấy phép kinh doanh karaoke và test nhanh cho toàn bộ số người trên.
Những người có mặt tại đây đến từ nhiều địa phương khác nhau và đặc biệt là có nhiều cô gái tuổi đời còn rất trẻ, mới chỉ 15, 16 tuổi.
Năm bánh heroin cùng với 6.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng được lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Gia Bình thu giữ khi phá chuyên án tại xã Đại Bái, huyện Gia Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Hai đối tượng là Vũ Tùng Dương, 43 tuổi ở xã Đại Bái, huyện Gia Bình và Hà Xuân Trường, 18 tuổi ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Thủ đoạn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng rất tinh vi, lắp nhiều lớp cửa sắt kiên cố, hệ thống camera dày đặc, thường xuyên thay đổi số điện thoại liên lạc để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên cầm dao và mã tấu đuổi chém nhau gây náo loạn mất an ninh trật tự trên địa bàn vào tối mùng 1 tháng 11 vừa qua.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh, tạm giữ 19 đối tượng, tiến hành khởi tố 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cụ thể vào khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông cùng chú tại xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Điều khiển hai xe mô tô chở theo một người tên là Bảo.
Khanh trên đường Hùng Vương thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi phải, lưng dưới, bả vai và tay trái, còn Sang và Khanh không bị thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức truy bắt ngay trong đêm các đối tượng liên quan.